Bộ Công Thương vừa công bố danh sách cảnh báo 13 sản phẩm có nguy cơ bị điều tra phòng vệ thương mại, chống lẩn tránh thuế.
Bộ Công Thương phân loại theo 4 mức độ cảnh báo.
Các sản phẩm ở mức 4 và 3 là nhóm mặt hàng cần tiến hành theo dõi chặt chẽ, kiểm tra hoạt động của các doanh nghiệp liên quan.
Nhóm sản phẩm ở mức cảnh báo 2 và mức 1 là nhóm cần quan tâm và tiếp tục theo dõi.
Trong danh sách 13 mặt hàng được công bố thì gỗ dán dùng nguyên liệu là gỗ cứng là mặt hàng duy nhất được cảnh báo ở mức độ 4.
Bên cạnh gỗ dán thì có tới 6 trên 13 mặt hàng nằm ở mức độ cảnh báo 3, gồm đá nhân tạo, giá để đồ bằng sắt, đệm mút, xe đạp điện, lốp xe tải và xe khách, thép chống ăn mòn.